hôm nay tại hà nội đại tướng tô lâm bộ trưởng bộ công an đã chủ trì lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao bộ tình trạng khẩn cấp liên bang nga

ngày sau lễ đón hai bên đã tiến hành hội đàm

Phát biểu tại hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định trên cơ sở quan hệ tốt đẹp giữa hai quốc gia Việt Nam và Liên bang Nga, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Tình trạng Khẩn cấp Liên bang Nga đã được thiết lập trong nhiều năm qua, đạt kết quả tốt đẹp trên nhiều lĩnh vực. Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn Bộ Tình trạng Khẩn cấp Liên bang Nga đã dành những tình cảm, sự giúp đỡ đầy nghĩa tình và quý báu với Bộ Công an Việt Nam. Chân thành cảm ơn những tình cảm tốt đẹp, sự đón tiếp trọng thị, thân tình và chu đáo mà Bộ Công an Việt Nam đã dành cho đoàn đại biểu cấp cao Bộ Tình trạng Khẩn cấp Liên bang Nga. Bộ trưởng Kurenkov Alexander Vyacheslavovich khẳng định sự hợp tác chặt chẽ giữa hai bộ.
Lĩnh vực, đặc biệt trên lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, chia sẻ kinh nghiệm cảnh báo và khắc phục tình trạng khẩn cấp.
Đã góp phần làm sâu sắc, củng cố mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai quốc gia ngày càng bền vững, phát triển.
Tại cuộc hội đàm, hai bên đã trao đổi một số nội dung thúc đẩy quan hệ hợp tác trong thời gian tới.
Trong đó tăng cường trao đổi đoàn các cấp để thúc đẩy hợp tác sâu rộng hơn, hiệu quả hơn.
Chia sẻ nhiều hơn kinh nghiệm về cảnh báo phòng ngừa tình huống khẩn cấp.
Cung cấp tài liệu, trao đổi kinh nghiệm về cấu hình kỹ thuật, công nghệ, phương tiện.
Xây dựng trung tâm cảnh báo cháy sớm và thảm họa thiên nhiên.
Giới thiệu các phương tiện phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chia sẻ chuyển giao công nghệ, liên kết sản xuất các phương tiện thiết bị kỹ thuật.
Phục vụ công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trước đó, đoàn đại biểu Bộ Tình trạng Khẩn cấp Liên bang Nga đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cùng đi với đoàn có đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên bang Nga tại Việt Nam Gennady Bezesko.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn bày tỏ lòng thành kính, tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ thiên tài, anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới kiệt xuất.
Người đã công hiến cả cuộc đời cho sự nghiệp giải phóng đất nước và dân tộc Việt Nam.
Góp phần vào cuộc đấu tranh chung của toàn nhân loại vì hòa bình, độc lập dân chủ và tiến bộ xã hội.
Sau hội đàm, đoàn đại biểu Bộ Tình trạng Khẩn cấp Liên bang Nga do Thượng tướng Kurenkov Alexander Vyacheslavovich.
Bộ trưởng làm trưởng đoàn đã tới thăm Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Hà Nội.
Và một số đơn vị thuộc Cục Công nghiệp An ninh Bộ Công an.
Nghe giới thiệu về mô hình hoạt động của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội.
Bộ trưởng Bộ Tình trạng Khẩn cấp Liên bang Nga cùng đoàn công tác đã tìm hiểu.
Tính chất công việc, điều kiện làm việc, tham quan cơ sở vật chất, đặc biệt là các phương tiện, trang thiết bị.
Phục vụ công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của đơn vị.
Qua đó đánh giá cao năng lực trình độ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hà Nội.
Nói riêng và Bộ Công an Việt Nam nói chung đáp ứng được yêu cầu trong thực tiễn.
Tới thăm một số đơn vị sản xuất thuộc Cục Công nghiệp An ninh Bộ Công an, nơi nghiên cứu sản xuất, sửa chữa, cải tiến.
Hiện đại hóa các phương tiện thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, vũ khí, công cụ hỗ trợ, phục vụ công tác công an.
Và các lực lượng thực thi pháp luật tại Việt Nam, đoàn công tác của Bộ Tình trạng Khẩn cấp Liên bang Nga.
Vui mừng được tham quan quy trình sản xuất và các sản phẩm lưỡng dụng được ứng dụng hiệu quả.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Qua trao đổi làm việc, hai bên mong muốn và tin tưởng thời gian tới sẽ tiếp tục tăng cường phát triển.
Quan hệ hợp tác chặt chẽ hơn nữa, chuyển giao công nghệ, phối hợp liên kết sản xuất các phương tiện.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ hiện đại.
Hôm nay 9 tháng 11, Học viện Cảnh sát Nhân dân phối hợp với Văn phòng Bộ Công an tổ chức hội thảo.
Đổi mới, hoàn thiện các quy định về công tác nghiệp vụ cơ bản của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Trên cơ sở đó đóng góp nhiều ý kiến để tiếp tục đổi mới.
Nâng cao hiệu quả công tác nghiệp vụ cơ bản của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đặc biệt là khi chuyển đổi trạng thái công tác từ thủ công sang ứng dụng khoa học công nghệ hiện đại.
Hội thảo tập trung đánh giá tổng kết những kết quả sau 10 năm thực hiện theo chỉ thị 02 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Và các thông tư hướng dẫn có liên quan công tác nghiệp vụ cơ bản của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Xác định những luận cứ khoa học và thực tiễn để điều chỉnh, sửa đổi, bổ sung các quy định.
Đáp ứng yêu cầu công tác trong tình hình mới.
Trong bối cảnh tình hình tội phạm trên không gian mạng đang có những diễn biến phức tạp khó lường.
Với nhiều phương thức thủ đoạn mới tinh vi, có sự đan xen chuyển hóa giữa yếu tố truyền thống và phi truyền thống.
Từ đó góp phần phát hiện, đấu tranh khám phá nhiều chuyên án, vụ án lớn về hình sự, kinh tế, ma túy và môi trường.
Hiệu lực quản lý nhà nước về an ninh trật tự được tăng cường.
Phục vụ có hiệu quả các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thưa quý vị, hôm nay mùng 9 tháng 11 là ngày pháp luật nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Trong những năm qua, thì Bộ Công an đã tổ chức lễ hưởng ứng Ngày pháp luật và đã trở thành sự kiện quan trọng.
Thường niên có sức lan tỏa trong lực lượng công an nhân dân.
Và Bộ Công an cũng là một trong những bộ ngành tích cực đi đầu.
Trong xây dựng và hoàn thiện thể chế.
Vâng, cụ thể, Bộ Công an luôn quan tâm đến việc xây dựng thể chế, hoàn thiện pháp luật về an ninh trật tự.
Đã tham mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước ban hành nhiều chủ trương chính sách pháp luật quan trọng.
Tạo cơ sở pháp lý cho việc thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ bảo vệ an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những nội dung qua phần trình bày của biên tập viên Thu Hương.
Thưa quý vị và các bạn, năm 2023, Bộ Công an đã soạn thảo 13 dự án luật, 16 nghị định, 116 thông tư và 3 thông tư liên tịch.
Các dự án luật trình Quốc hội cho ý kiến xem xét thông qua đều là những dự án luật lớn.
Có ý nghĩa quan trọng trong công tác quản lý nhà nước và bảo đảm quyền lợi của công dân.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của lực lượng công an nhân dân, góp phần hoàn thiện hệ thống pháp luật về an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Để thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị thì Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương cũng đã triển khai thành nhiều cái đề án thành phần.
Và một trong những cái đề án đó là hoàn thiện hệ thống pháp luật liên quan tới lực lượng công an nhân dân.
Liên quan tới công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và trong thời gian vừa qua, thực hiện cái nhiệm vụ này thì Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Đã đặc biệt quan tâm tới công tác xây dựng và hoàn thiện pháp luật.
Lĩnh vực an ninh trật tự luôn có sự chuyển động, thay đổi với những diễn biến mới.
Do đó, trong công tác xây dựng pháp luật, Bộ Công an luôn cập nhật kịp thời.
Có tác động sâu rộng đến công tác đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân và các mặt của đời sống xã hội.
Thận trọng, đánh giá kỹ tác động để đề xuất những chính sách phù hợp đáp ứng yêu cầu của thực tiễn.
Và đặt lợi ích của người dân lên trên hết.
Tai nạn giao thông vẫn luôn là nỗi ám ảnh.
Đặc biệt là các vụ tai nạn xảy ra vào khung giờ tử thần ban đêm.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 2 giờ sáng ngày 31 tháng 10 vừa qua tại tỉnh Lạng Sơn tiếp tục gióng lên hồi chuông báo động.
Hậu quả của vụ tai nạn là 5.
mười người bình thường
10 người bị thương.
Có thể thấy vào khung giờ này, đường vắng, tài xế thường chạy với tốc độ cao và hay mệt mỏi.
Điều khiển xe trong trạng thái buồn ngủ.
Dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ đã đưa ra những giải pháp.
Trong đó, siết chặt giờ lái xe nhằm đảm bảo an toàn.

4 tiếng thì hơi căng.
Ví dụ 2 tiếng nghỉ 1 tiếng, bây giờ bọn em chạy cả ngày mà có phải là 1 tiếng 2 tiếng nó có ấy được đâu.
Thức quyết định hành vi.
Mọi vi phạm đều đến từ những hành vi nhỏ.
Nhưng khi xảy ra đều để lại hậu quả rất lớn.
Khi xây dựng pháp luật.
Bộ Công an luôn căn cứ các tình huống thực tế.
Phân tích hành vi và những lỗi vi phạm.
Để soạn thảo ra những quy tắc giao thông đường bộ.
Như tại điều 18, quy định về mở cửa xe rất cụ thể và chi tiết.
Để từ đó vừa là căn cứ pháp lý.
Vừa nâng cao thói quen, ý thức của người tham gia giao thông.
Những cái việc đó.
Sẽ tạo ra một cái thói quen.
Ứng xử của người điều khiển phương tiện giao thông trên đường bộ.
Và sẽ tạo nên một cái sự văn minh.
Trong việc đi lại của chúng ta.
Rõ ràng chúng ta thấy rằng là hiện nay.
Vấn đề tắc đường, vấn đề điều khiển phương tiện rất là tùy tiện.
Và xảy ra những tai nạn nghiêm trọng.
Chúng ta thấy thời gian vừa qua.
Thì hy vọng rằng những cái luật.
Như là luật trật tự an toàn giao thông đường bộ ra đời.
Sẽ giúp cho chúng ta một văn hóa giao thông văn minh và tốt hơn.
thì rõ ràng là những cái luật
Này đã trực tiếp góp phần đảm bảo trật tự an toàn xã hội tốt hơn.
Bản chất của công tác công an là công tác dân vận.
Bộ Công an nhận thấy rõ công tác phòng ngừa ngay tại cơ sở.
Luôn đóng vai trò quan trọng.
Và đặt mục tiêu xây dựng cơ sở phường xã.
Là những pháo đài về an ninh trật tự.
Trong đó, dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Đang được Quốc hội thảo luận.
và dự kiến thông qua tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Chính là yếu tố quan trọng.
Để hoàn thiện mục tiêu đó.
Trước tình hình an ninh trật tự luôn có những diễn biến phức tạp.
Thì vai trò của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Càng trở nên quan trọng.
Nếu tổ chức tốt, lực lượng này có thể phát huy vai trò của mình.
Trong nắm tình hình về an ninh trật tự.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Hỗ trợ bảo đảm trật tự xã hội.
Tăng cường đấu tranh với các loại tội phạm.
Họ là những người mà sống lâu năm ở địa phương.
Có nhiều hiểu biết về phong tục tập quán và những người dân ở địa phương.
Và cũng có rất nhiều các cái kinh nghiệm.
Trong quá trình xử lý các vụ việc an ninh trật tự ở cơ sở.
Chính vì vậy mà nếu lực lượng này tiếp tục duy trì và đồng hành.
Thì sẽ giúp cho công an chính quy chúng ta hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Lực lượng công an có thể nói rằng đã đảm nhiệm rất tốt.
Cái nhiệm vụ giữ gìn vấn đề an ninh, trật tự an toàn xã hội.
Và cái công cụ để thực hiện ấy.
Không có gì khác chính là pháp luật.
Và đồng thời trong quá trình thực thi ấy.
Thì các đồng chí lại tiếp tục bổ sung.
Tiếp tục đặt ra những vấn đề.
Mà cần phải hoàn thiện nữa.
Ki hệ thống pháp luật.
Để làm sao cái pháp luật ấy nó mang lại tính hiệu quả.
Từ tháng 11 năm 2022 đến nay.
Bộ Công an đã chủ trì soạn thảo.
Trình Quốc hội cho ý kiến thông qua hai dự án luật.
Tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 6.
Thông qua hai dự án luật.
Và hiện đang chủ trì lập hồ sơ.
Đề nghị xây dựng 6 dự án luật để báo cáo chính phủ.
Trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đưa vào chương trình xây dựng luật, pháp lệnh.
Có thể thấy, công tác xây dựng pháp luật.
Của Bộ Công an đóng vai trò quan trọng.
Cần thiết, giúp lực lượng công an nhân dân.
Chủ động trong công tác tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Các chủ trương chính sách về bảo đảm an ninh trật tự.
Các giải pháp thực hiện chiến lược.
Bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Theo đúng tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Đẩy mạnh cái công tác xây dựng và hoàn thiện thể chế.
Hoàn thiện pháp luật được xem là một trong ba cái nhiệm vụ đột phá.
Mà chính phủ xác định trong cái năm nay.
Đó là xây dựng và hoàn thiện thể chế.
Cho nên là chúng tôi đánh giá là cái việc xây dựng và hoàn thiện.
Các dự án luật là một trong những cái nhiệm vụ.
Rất quan trọng để làm nền tảng cho.
Việc đảm bảo an ninh chính trị.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Và phát triển kinh tế xã hội của đất nước trong giai đoạn hiện nay.